Tại Hà Nội, triển lãm Thủ đô 60 ngày đêm huyết lệ vừa được khai mạc. Đây là cách nói rất Hà Nội về cuộc chiến đấu 60 ngày đêm diễn ra vào cuối năm 1946, đầu năm 19.
Sự kiện mở đầu cho cuộc kháng chiến toàn quốc bắt đầu vào đêm ngày 19 tháng 12 năm 1945.
Những tấm ảnh của ba nhà nhiếp ảnh đã có tên tuổi của Hà Thành trước Cách mạng tháng 8 là Trần Văn Nhung, Trần Văn Vẻ và Nguyễn Duy Kiên.
Chụp khung cảnh một Hà Nội bị tàn phá vì bom đạn và cũng là một thủ đô bất chấp mọi hy sinh, quyết không chịu làm nô lệ một lần nữa.
Sự đổ nát đến mức nhiều tấm ảnh không còn nhận dạng và định vị được trên bản đồ phố phường Hà Nội.
Cuộc trưng bày không chỉ cho người xem chứng kiến một chứng tích của quá khứ gắn với 60 ngày đêm huyết lệ.
Mà còn giúp chúng ta, nhất là các bạn trẻ hình dung một Hà Nội đã trải qua những thử thách to lớn của lịch sử trong quá khứ.
Và những thay đổi to lớn của Hà Nội đổi mới và hội nhập đương đại.
Thông qua một số hình ảnh xưa và nay của tác giả Nguyễn Hữu Bảo.